Gạo là lương thực quen thuộc và phổ biến trong mỗi gia đình. Nhưng ăn cơm nấu từ gạo lại cung cấp.
Quá nhiều tinh bột không tốt cho những người muốn giảm cân. Vậy, ăn gì thay thế cơm trắng để giảm?
Cân hiệu quả nhưng vẫn cung cấp đủ dưỡng chất cho cơ thể. Gạo trắng là nguồn cung cấp tinh bột.
Và carbon hydrate cho cơ thể. Trong gạo trắng có chứa nhiều vi chất dinh dưỡng như mangan.
Folate và selen. Ngoài ra, trong hạt gạo chứa một lượng carb tương đối cao và một lượng nhỏ.
Protein, chất béo và chất xơ. Khi xát gạo, tinh chế cho trắng gạo, quá trình xay xát làm giảm đi.
Hàm lượng chất xơ, mangan, magie và selen cùng với phốt pho và nhiều chất dinh dưỡng khác có trong.
Gạo trắng. Một bát cơm trắng khoảng 158 g có hàm lượng dinh dưỡng như sau: calo 205 calo, carbon hydrate.
44,5 g, protein 4,5.
Chất béo 0,4 g, chất xơ 0,6 g, mangan 0,7 mg, 37% DV.
Nhu cầu cần thiết mỗi ngày ở cơ thể. Axit folic 96,6 mg, 23% DV, selen 11,9 mg, 17%.
DV, niacin 2,5 mg, 12% DV, sắt 1,9 mg, 11% DV, phốt pho.
8 mg, 7% DV. Ăn nhiều cơm trắng có tốt không? Cơm trắng là thực phẩm không thể thiếu trong bữa ăn hàng ngày.
Người Việt. Tuy nhiên, ăn quá nhiều cơm trắng cũng có thể gây ra những ảnh hưởng không tốt đối với.
Sức khỏe. Vì cơm trắng có hàm lượng chất xơ thấp và chỉ số đường huyết cao. Nếu ăn nhiều cơm trắng.
Có thể làm tăng lượng đường trong máu, tăng nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường típ 2. Từ đó có thể.
Gây ra các biến chứng tim mạch như tăng huyết áp, tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim ở người.
Bệnh đái tháo đường. Do đó, người bệnh đái tháo đường thường ăn ít hoặc hạn chế ăn cơm. Ngoài ra.
Do chứa nhiều tinh bột nên nếu ăn quá nhiều cơm trắng sẽ gây tăng cân và tích mỡ bụng.
Theo tiến sĩ Đỗ Thị Phương Hà, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, thì mỗi người trưởng thành có mức lao.
Động thể lực trung bình nên ăn mỗi bữa khoảng 2 lưng bát cơm. Trong các bữa ăn nên thay đổi các.
Loại ngũ cốc khác nhau như khoai lang, khoai tây hay ngô để làm đa dạng bữa ăn và các chất dinh.
Dưỡng tăng cường lợi ích cho sức khỏe. Một số thực phẩm nên dùng để thay thế gạo trắng. Thứ nhất.
Gạo lứt. Gạo lứt là một loại ngũ cốc nguyên hạt.
Còn nguyên lớp cám bên ngoài và mầm nên chứa nhiều chất xơ, khoáng chất và vitamin hơn.
Đối với những người đang cố gắng để giảm cân hoặc những người mắc bệnh đái tháo đường.
Có thể sử dụng gạo lứt thay gạo trắng do gạo lứt có chỉ số đường huyết thấp và ít gây đề kháng.
Insulin. Nếu đánh bóng.
Loại bỏ lớp cám gạo, gạo lứt sẽ trở thành gạo trắng. Do đó, gạo lứt chứa nhiều anthocyanin.
Khoáng chất, chất xơ và vitamin hơn gạo trắng đã đánh bóng. Ngoài ra, vì gạo lứt dai hơn nên.
Nhai lâu, giúp đạt được mục đích nhai chậm, tốt cho việc giảm cân. Tuy nhiên, đối với những người.
Tiêu hóa kém hoặc mới bắt đầu ăn các loại ngũ cốc, gạo lứt khó tiêu hóa và dễ bị đầy hơi.
Nên, ban đầu chỉ sử dụng một lượng nhỏ gạo lứt và gạo trắng nấu chung, sau đó tăng dần tỷ lệ.
Thứ hai, hạt diêm mạch hay còn có tên gọi khác là hạt quinoa, là một loại cây có hoa.
Chủ yếu được trồng để lấy hạt ăn được. Hạt quinoa có nhiều protein, chất chống oxy hóa.
Chất xơ và không chứa gluten. Đã có nhiều nghiên cứu cho thấy ăn nhiều hạt quinoa giúp kiểm soát.
Lượng đường trong máu và ngăn ngừa các bệnh lý khác. Ăn hạt quinoa là sự thay thế gạo lý tưởng.
Cho những người bị dị ứng với gluten vì hạt quinoa không chứa gluten.
Quinoa dễ tiêu hóa, là nguồn cung cấp protein hoàn chỉnh và là nguồn cung cấp axit béo omega 3.
Dồi dào. Hạt quinoa là một trong những loại thực phẩm cực kỳ tốt cho sức khỏe.
Giàu protein hơn gạo. Nó chứa tất cả 9 axit amin thiết yếu của cơ thể cần và trở thành.
Một lựa chọn protein phù hợp nhất cho những người ăn chay hoặc muốn giảm cân.
Bên ngoài hạt quinoa thường có phủ một lớp màng đắng. Vì vậy khi chế biến tại nhà.
Hãy xả nhanh hoặc ngâm hạt với nước lạnh để có thể loại bỏ lớp màng này.
Cách nấu cơm bằng hạt quinoa khá đơn giản. Cho nước và quinoa vào nồi, tỷ lệ một quinoa.
Tương ứng với 1,5 phần nước, đậy nắp rồi đun sôi. Sau đó mở nắp, đun lửa vừa trong vòng từ 15 phút.
Cho đến khi cạn hết nước. Khi nấu xong, nhấc nồi ra khỏi bếp, mở nắp để ngâm thêm 10 phút.
Hoặc cũng có thể nấu bằng nồi cơm điện để nhanh chóng và thuận tiện hơn bằng cách cho một phần.
Quinoa với 1,5 cho đến 2 phần nước rồi nấu như cơm bình thường.
Yến mạch. Yến mạch là một loại ngũ cốc nguyên hạt.
Chứa nguồn chất xơ dồi dào, đặc biệt là beta glucan và có nhiều vitamin, khoáng chất và chất chống oxy hóa.
Hóa. Yến mạch thường được cuộn hoặc nghiền nát thành các mảnh phẳng và nướng nhẹ để sản xuất bột yến.
Mạch và có thể được tiêu thụ dưới dạng bột yến mạch như cháo hoặc được sử dụng cho các món nướng, bánh mì.
Bột yến mạch ăn liền.
Được tạo thành từ những mảng yến mạch được cán rất mỏng hoặc cắt mỏng.
Hấp thụ nước dễ dàng hơn nhiều và do đó nấu nhanh hơn. Cám hoặc lớp ngoài dầu chất xơ của hạt.
Thường được tiêu thụ riêng như một loại bột ngũ cốc. Yến mạch có thể được dùng để thay thế cơm.
Trắng, đặc biệt là dùng trong bữa sáng. Có thể trộn yến mạch cùng với sữa chua, nấu cháo yến mạch.
Làm bánh. Hàm lượng protein và khoáng chất của yến mạch cao hơn so với gạo. Mặc dù hàm lượng.
Carbon hydrate trong bột yến mạch tương tự như gạo.
Nhưng nó rất giàu chất xơ hấp thụ nước, sẽ giãn nở trong dạ dày, kéo dài thời gian trống của dạ.
Dày, do đó tạo cảm giác no hơn, phù hợp cho người muốn giảm cân. Ngoài ra, yến mạch cũng rất giàu.
Vitamin B1 mà trong gạo trắng dễ thiếu, rất thích hợp để thay thế cho một số lượng thực.
Chính. Khi mua yến mạch, tốt nhất bạn nên chọn những loại có ghi yến mạch nguyên chất.
Ngô. Ngô là loại thực phẩm quen.
Thuộc vừa dễ ăn lại rẻ tiền và có rất nhiều tác dụng tốt cho cơ thể.
Ăn ngô giúp làm chậm quá trình lão hóa da, hỗ trợ phòng chống ung thư và phù hợp với những ai.
Đang muốn giảm cân. Ngô chứa nhiều chất xơ, ít chất béo, đặc biệt là các chất béo trong ngô như omega 3.
Omega 6 đều là các chất béo tốt cho cơ thể. Vì vậy, có thể sử dụng ngô để thay thế cơm trắng.
Trong bữa ăn hàng ngày. Giống như gạo, ngô có thành phần chủ yếu là carbon hydrate, thường được.
Người Maya cổ đại dùng làm lương thực chính từ 3.000 năm trước.
Nếu bạn muốn giảm cân, ngô ngọt có thể phù hợp hơn ngô sáp vì ngô ngọt có lượng calo thấp hơn.
Nên ít có nguy cơ làm tăng lượng đường trong máu. Ngô ngọt tuy ngọt hơn, nhưng hàm lượng tinh bột lại.
Thấp hơn, tổng lượng calo chỉ bằng 60% ngô sáp. Tinh bột của ngô sáp chủ yếu là amylopectin.
Chất này tiếp xúc với amylase trong cơ thể nhiều nên chỉ số đường huyết sẽ tăng lên sau khi ăn.
Trong trường hợp sử dụng ngô là lương thực chính, nên kết hợp với một số thức ăn.
Protein như thịt, sữa, trứng, đậu tương vì hàm lượng protein trong ngô là tương đối thấp.
Khoai lang. Khoai lang cũng là một thực phẩm rẻ tiền.
Dễ chế biến lại rất tốt đối với sức khỏe. Khoai lang cung cấp carbon hydrate, vi chất dinh dưỡng.
Chất xơ và khoáng chất có tác dụng phòng bệnh tim mạch và ung thư nhờ đặc tính chống oxy hóa của.
Chúng. Trong 100 g khoai lang sống có chứa 86 calo, 1,6 g protein, 20 g carbon.
Hydrat, 3 gram chất xơ. Khoai lang có thể chế biến thành các món nướng, hấp, luộc tùy theo sở thích và.
Khẩu vị để sử dụng thay cơm trắng hàng ngày. So với ngũ cốc, khoai lang có hàm lượng caroten cao.
Hơn. Đặc biệt, hàm lượng chất xơ của nó có thể thúc đẩy nhu động đường tiêu hóa và ngăn ngừa táo.
Bón. Tuy nhiên, khoai lang có hàm lượng protein thấp, tạo cảm giác no lâu, ăn xong có thể không.
Muốn ăn thêm thức ăn khác nên không thích hợp làm thực phẩm chính trong thời gian lâu dài. Nếu thích.
Ăn, bạn có thể thỉnh thoảng thay thế một hai bữa. Ngoài ra, khoai lang có hàm lượng tinh bột cao.
Người hay bị khó tiêu không nên ăn quá nhiều một lúc. Thứ sáu, khoai tây.
Không chỉ là thực phẩm chứa hàm lượng nước cao 80%, khoai tây còn rất giàu carbon.
Hydrat và hàm lượng cao protein cũng như chất xơ. Cách chế biến có thể làm thay đổi đáng kể hàm.
Lượng dinh dưỡng của khoai tây. Khoai tây nấu chín chứa 7% tinh bột kháng. Khi làm nguội đi thì.
Nó tăng lên là 13%. Khoai tây rất thơm và ngon, nhưng hàm lượng carbon hydrate của nó ít hơn 1/4.
So với gạo. Dựa trên cùng một lượng calo và hàm lượng carbon hydrate, 100 g cơm trắng tương đương.
Với 150 g khoai tây hấp. Khoai tây cũng là một loại thực phẩm có hàm lượng kali cao và natri thấp.
Đồng thời, nó có hàm lượng vitamin C cao hơn nhiều so với ngũ cốc thông thường.
Khoai tây có thể chế biến thành nhiều món khác nhau như khoai tây luộc, khoai tây nghiền.
Hay khoai tây chiên. Khoai tây có thể là thành phần chính trong các món canh súp.
Salad ăn kèm với món ăn chính hoặc cũng có thể là món ăn vặt nhanh gọn.
Súp lơ trắng. Súp lơ là một lựa chọn phổ biến để thay.
Thế cơm cho những người đang thực hiện chế độ ăn kiêng keto hoặc chế độ ăn kiêng low carb. Súp.
Trắng là một loại rau ít calo nên nó trở thành một lựa chọn thay gạo ít calo tuyệt vời. Con đường.
Biết đến như một loại siêu thực phẩm, súp lơ là thực phẩm vô cùng giàu chất dinh dưỡng, có thể chế.
Biến súp lơ trắng thành các món như cơm súp lơ, vỏ bánh pizza súp lơ, súp lơ nghiền hay bánh tráng.
Súp lơ. Và cuối cùng là bông cải xanh. Đây là một sự lựa chọn thay thế gạo trắng rất tốt cho sức khỏe. Bông cải.
Xanh chứa nhiều vitamin, khoáng chất và chất chống oxy hóa. Bông cải xanh nghiền nhỏ là một loại gạo.
thay thế thích hợp cho những người theo chế độ ăn ít cát hoặc ít calor